Thưa quý vị và các bạn, đúng vào thời điểm các trường đại học và khối ngành sư phạm đang triển khai việc tuyển sinh cho năm học mới 2018-2019.
Thì cũng là lúc hàng trăm giáo viên hợp đồng khối mầm non, tiểu học và trung học cơ sở ở huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đứng trước nguy cơ mất việc.
Sau khi Ủy ban Nhân dân huyện bất ngờ ra thông báo chấm dứt hợp đồng lao động vào ngày 1 tháng 9 tới đây.
Những bi kịch giáo viên hợp đồng, những khủng hoảng thừa thiếu giáo viên vẫn cứ nối dài mà chưa có bài toán căn cơ nào để giải quyết.
Nếu như đầu năm 2018, dư luận cả nước bất bình trước việc hàng trăm trường hợp giáo viên tại Đắk Lắk thất nghiệp vì bị chấm dứt hợp đồng lao động với lý do dôi dư.
Thì rất có thể sự việc này lại một lần nữa tái hiện ở ngay chính thủ đô Hà Nội. Thực sự là rất là buồn với một cái quyết định như thế. Cắt một nói một cái như các bạn vừa nói là cắt hợp đồng, em 17 năm cống hiến. Danh hiệu ở trường sư phạm học.
ngày chín thủ đô hà nội